Ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Pù Hoạt vừa cho biết đơn vị này tổ chức thả gần 20 kg cá thể trăn, rắn và rùa về tự nhiên.
Đây là số động vật hoang dã quý hiếm do Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An thu giữ từ các đối tượng buôn bán trái phép rồi bàn giao lại cho ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Pù Hoạt.
Qua chăm sóc kiểm tra, các cá thể đều đang khỏe mạnh.
Lực lượng kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Pù Hoạt đã tiến hành thả 6 cá thể rùa có tổng trọng lượng gần 5 kg, 3 cá thể rắn hổ mang nặng 2,5 kg và một cá thể trăn nặng 12 kg.
Để đảm bảo an toàn cho các cá thể nói trên, không bị người dân vào rừng bắt lại, cơ quan chức năng đã đi bộ hơn một tiếng đồng hồ vào sâu lõi khu bảo tồn Pù Hoạt, tìm vùng có nguồn nước thuận lợi trong việc sinh sống của động vật.
Đồng thời cũng tuyệt đối giữ bí mật về địa điểm thả để không bị người dân.
Cũng như các đối tượng buôn bán bắt trở lại.